Túy đi giao cho các đối tượng khác. Vật chứng thu giữ là 49 bánh heroin, 13 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 8 kg ma túy tổng hợp dạng ketamin, 11.000 viên ma túy tổng hợp, 1.000 lọ ma túy dạng nước còn gọi là ma túy nước biển, 5.000 gói ma túy dạng bột còn gọi là ma túy trà ô long và đông trùng cùng nhiều vật chứng khác và bắt giữ thêm đối tượng Nguyễn Văn Thịnh, trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Thời gian gần đây, lực lượng chức năng các tỉnh Tây Nguyên liên tiếp phát hiện nhiều diện tích cây cần sa được trồng xen lẫn trong đất rẫy của người dân.
Mặc dù biết đây là một loại ma túy bị cấm tàng trữ, sản xuất và sử dụng, nhưng một số đầu nậu vẫn lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân đã lôi kéo, dụ dỗ trồng cần sa trái phép.
Thậm chí các đối tượng câu kết tổ chức trồng và tiêu thụ cần sa theo quy trình hết sức chuyên nghiệp và tinh vi.

Tiếp đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện thêm trong dãy của một hộ dân ở buôn Cô Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột đang trồng 410 cây cần sa. Cái vườn nó trồng còn nhiều nữa.
Để che mắt người dân và cơ quan chức năng, các đối tượng đã xây tường rào cao bao bọc xung quanh dãy.
Trong các khu rẫy có cả khu vườn ươm với hệ thống đèn led chiếu tia cực tím đắt tiền để chăm sóc cho cây cần sa phát triển tốt.
Từ trước đến nay thì đây là cái lượng mà cần sa mà phát hiện mà thu giữ cùng một lúc với số lượng cần.

Trồng những cái vùng rẫy và những cái nhà mà chúng đã che đậy rất kỹ, tạo ra những cái ánh sáng mà không ai, tất cả những người khác không ai phát hiện được.
Ngoài 1.922 cây cần sa tươi, tổ phá án còn phát hiện thu giữ hơn 80 kg cần sa khô.
Các đối tượng khai nhận đã trồng cần sa để bán thu lợi bất chính, móc nối với nhiều đối tượng khác để mua bán cần sa trái phép, thuê người trồng, chăm sóc và đi giao cần sa cho người mua. Em mua cần sa về để bán lại.

các đối tượng khai nhận đã trồng cần sa trái phép thuê người trồng chăm sóc cho cây cần sa trái phép thuê người trồng chăm sóc cho cây cần sa trái phép

các đối tượng khai nhận đã trồng cần sa trái phép thuê người trồng chăm sóc cho cây cần sa trái phép
Dụng lúc bảo vệ sơ hở, nhóm đối tượng này đã leo tường rào, đột nhập vào trường Trung học phổ thông Phạm Văn Đồng ở phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang, trộm hai chiếc tivi tại hai phòng trọ, tại hai phòng học của trường.
Sau đó nhóm này mang hai TV trên đi bán được 5 triệu đồng và chia nhau tiêu xài.
Nhận được tin báo, công an thành phố Nha Trang khẩn trương tổ chức lực lượng truy xét, đến 14 h 30 phút cùng ngày đã đưa được 5 đối tượng trên về làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã bàn nhau đột nhập vào các trường học trên địa bàn thành phố để trộm cắp tài sản.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an xác định vào ngày 31 tháng 3, nhóm này còn đột nhập vào một trường học ở xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, trộm cắp 3 chiếc xe máy.
Công an thành phố Sóc Trăng vừa bắt quả tang 16 đối tượng tham gia đá gà ăn tiền tại phường 5 thành phố Sóc Trăng.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sóc Trăng bất ngờ ập vào khu đất trống trên đường.
Kênh Thị Đội thuộc khóm 5, phường 5, thành phố Sóc Trăng, bắt quả tang 16 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tăng vật gồm 7 con gà, 2 cặp cửa sắt, 13 điện thoại di động, 15 xe mô tô, số tiền trên 13 triệu đồng và một số vật chứng có liên quan.
Được biết đây là nhóm đối tượng thường xuyên tổ chức đá gà ăn tiền và thay đổi địa điểm liên tục.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Đức Vượng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xóm Đá.
tiếp theo biên tập viên thu hương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã